Những năm gần đây, thành phố Lai Châu đã có những bước phát triển vượt bậc.
Kinh tế phát triển đúng hướng, đời sống nhân dân các dân tộc từng bước được cải thiện và nâng cao.
An ninh chính trị được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Thành phố Lai Châu đang nỗ lực đạt các tiêu chí đô thị loại 2, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc dù theo mục tiêu phấn đấu đến năm 2025, thành phố Lai Châu mới đạt đô thị loại 2.
Nhưng đến nay, thành phố đã đạt 60 trên 70 điểm tối thiểu của đô thị loại 2.
Thành phố đang khai thác tốt tiềm năng, thế mạnh trong phát triển kinh tế thương mại, dịch vụ và du lịch.
Giúp người dân nâng cao chất lượng cuộc sống và thu hút các nhà đầu tư và du khách đến tham quan.
Tôi là người dân thành phố sống ở đây đã lâu năm rồi.
Trong thời kỳ vừa qua thì thành phố đầu tư trồng cây xanh, lát vỉa hè, trang trí đèn.
Đường xanh sạch đẹp, chúng tôi cũng rất là phấn khởi, cho nên là người dân chúng tôi cũng rất là mong.
Thành phố đạt chuẩn đô thị loại 2.
Nhằm từng bước hoàn thiện các tiêu chí về đô thị loại 2, thành phố Lai Châu đã tập trung.
Huy động các nguồn lực, cải tạo hạ tầng các khu dân cư, chỉnh trang đô thị.
Lắp đặt mới hệ thống chiếu sáng, trồng thêm cây xanh, tạo cảnh quan đô thị xanh, sạch, đẹp.
Thứ nhất là để nhằm.
Là đáp ứng các cái tiêu chí của đô thị loại 2 theo đúng cái chương trình phát triển đô thị của thành phố Lai Châu.
Đã được tỉnh phê duyệt.
Cái thứ hai nữa, đồng thời với cái việc đó thì là để nâng cao cái chất lượng cuộc sống của người dân.
Trên địa bàn thành phố.
Và cái thứ ba nữa là cũng là tạo cái điểm nhấn.
Vừa là tạo nên cái nét văn hóa đặc trưng.
Của thành phố Lai Châu cũng như là cái thu hút cái du lịch và đến với thành phố Lai Châu trong cái thời gian tới.
Những năm qua, với sự vào cuộc quyết liệt của cấp ủy, chính quyền mà thương mại, dịch vụ du lịch.
Nông nghiệp hàng hóa đã phát triển rõ nét.
Công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp từng bước phát triển, đô thị được xây dựng và quản lý đồng bộ.
Hạ tầng kinh tế, xã hội đáp ứng yêu cầu của người dân.
Thành phố Lai Châu phấn đấu sẽ sớm đạt tiêu chuẩn đô thị loại 2 so với mục tiêu đề ra.